Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Và ngày hôm nay 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử đối với 100 bị cáo trong nhóm khủng bố tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Cơ Tu.
Và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo.
Cũng như tội danh, điều khoản của Bộ luật hình sự áp dụng đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi để làm rõ hành vi phạm tội từng đối tượng.
Tại phần xét hỏi, các bị cáo đều đồng ý với bản cáo trạng mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố.
Khai nhận tại phiên tòa, phần lớn các bị cáo thừa nhận do thiếu hiểu biết nên bị Imuplo.
Và nhóm phản động lưu vong ở Mỹ dùng nhiều thủ đoạn lôi kéo, dụ dỗ, đe dọa, buộc tham gia hoạt động khủng bố phá hoại.
Quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, bày tỏ ăn năn hối cải.
Xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh khám xét.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với Lê Văn Kỳ là nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên.
Và 6 đồng phạm là cán bộ.
Phòng Tài nguyên và Môi trường và Văn phòng đăng ký đất đai về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2019 đến năm 2022, bị can Lê Văn Kỳ với vai trò là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Yên.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, chỉ đạo phòng Tài nguyên và Môi trường.
Chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thực hiện việc công nhận quyền sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định.
Các bị can còn lại đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Yên ký các tờ trình đề nghị công nhận quyền sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chuyển mục đích sử dụng đất trái pháp luật gần 42 tỷ đồng.
Ngoài vụ án trên, trước đó từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2023, các bị can là Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Duy Thành.
Đã bị truy tố xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ do có sai phạm liên quan tới việc chuyển mục đích sử dụng đất.
Chúng đấu giá, thuê đất trả tiền một lần sang giao đất có thu tiền sử dụng đất đối với hai khu đất thương mại dịch vụ.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Đều trú tại huyện Kỳ Sơn.
Vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến.
Ba kg ma túy đá và 3 kg ketamin. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tòng và Sông Bá Đà để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, tỉnh An Giang là tỉnh có đường biên giới dài tiếp giáp với nước Campuchia và cũng là địa bàn mà các đối tượng nhắm đến để tổ chức.
Đưa người xuất cảnh trái phép để lừa được người dân trong nước với chiêu thức việc nhẹ lương cao, thậm chí để bắt cóc tống tiền gia đình.
Các đối tượng phạm tội đã lợi dụng và câu móc với đường dây đưa người ở khu vực biên giới để dẫn dụ đưa các nạn nhân sang Campuchia.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Người dân sống dọc theo tuyến biên giới của huyện đầu nguồn An Phú, tỉnh An Giang không còn xa lạ với hình ảnh như thế này.
Những người dắt díu nhau trốn chạy, bơi qua sông, tìm về đất mẹ, bỏ lại sau lưng giấc mộng đổi đời nơi xứ người.
Thế nhưng không phải ai cũng đủ may mắn để trở về.
Xác định là địa bàn biên giới tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Thời gian qua, Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường phối hợp các lực lượng có liên quan.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác nhằm phòng ngừa, đấu tranh, xử lý có hiệu quả tình trạng người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Và các loại tội phạm trên tuyến biên giới.
Thì trong năm 2023 thì đã phát hiện và xử lý theo quy định là 169 vụ và 256 trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Và bắt giữ một vụ, một đối tượng về hành vi vận chuyển tiền tệ trái phép qua biên giới.
Đặc biệt, đã khám phá nhanh một vụ 5 công dân Việt Nam bị lừa sang Campuchia, bị đánh đập đòi tiền chuộc.
Trong đó 4 công dân thì đã trốn thoát và nhập cảnh.
Trái phép về Việt Nam và một người thì bị bắt giữ, sau đó là bị đánh đập đến chết.
Đồng thời đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ xác lập chuyên án để đấu tranh với các hành vi đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Cụ thể vào khoảng 13 h 40 phút ngày 1 tháng 1 năm 2024, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh An Giang phối hợp công an huyện An Phú trên đường tuần tra.
Khi đến khu vực chùa Cây Cóc thuộc xã Khánh An, phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Sàng và Tô Văn Tây.
đang tổ chức đưa vụ trái phép
Đưa một người phụ nữ chú tỉnh Kiên Giang sang Campuchia trái phép.
Sau khi biết Sàng và Tây bị bắt, đối tượng Đặng Văn Trường, trú tại địa phương đã chủ động đến cơ quan công an xin đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Tôi biết tổ chức đưa người vượt biên trái phép của tôi là sai.
Về xin mong nhà nước khoan hồng sớm về đoàn tụ với vợ con.
Cơ quan chức năng cho biết đây là đường dây đưa người qua lại Việt Nam và Campuchia trái phép.
Hoạt động trong thời gian dài, có sự cấu kết của các đối tượng ở Việt Nam và các đối tượng ở Campuchia.
Hình thành đường dây đưa người khép kín, có nhiều thủ đoạn tinh vi và phân công cụ thể vai trò cho từng đối tượng.
Gây mất an ninh trật tự khu vực biên giới.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng.

Hãy tìm hiểu kỹ, đừng vội tin vào những lời quảng cáo, những lời mời chào hấp dẫn của các đối tượng.
Nhất là ở trên không gian mạng.
Rất mong bà con khi phát hiện các đối tượng đưa người trái phép.
Hãy tích cực cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để kịp thời điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời góp phần ngăn chặn các hệ quả xấu mà có thể xảy ra.
Để phòng ngừa hiệu quả.
Vụ việc xuất cảnh trái phép.
Chính quyền các ban ngành đoàn thể cùng song hành với lực lượng chức năng.
Thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức bảo vệ mình.
Tránh những mối hiểm họa khôn lường mang tên giấc mộng đổi đời từ bên kia biên giới.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Sang sinh năm 1999.
Trú tại thành phố Huế về hành vi giết người.
Sang chính là đối tượng đã đâm đồng chí Trần Duy Hùng.
Phó trưởng công an phường Thủy Vân dẫn đến hy sinh khi đang thực thi nhiệm vụ.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 1, sau khi nhận được thông tin.
Đối tượng Nguyễn Tấn Sang có hành vi chặn các phương tiện giao thông trên đường gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân và cảnh sát khu vực phường cùng với bảo vệ dân phố.
Nhanh chóng đến hiện trường để vận động, yêu cầu đối tượng quay trở lại nhà.
Tuy nhiên, Sang không những không chấp hành mà còn dùng dao tấn công tổ công tác.
Đồng chí Trần Duy Hùng và các đồng chí khác đã dũng cảm áp sát khống chế, bắt giữ đối tượng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tiếp cận đối tượng, đồng chí Trần Duy Hùng đã bị đối tượng đâm nhiều nhát vào cổ và ngực.
Dù đã được cứu chữa nhưng đồng chí Hùng đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang cũng đã khởi tố bổ sung vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thế Bình là Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Vì hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang năm hai nghìn mười.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định ông Nguyễn Thế Bình trong quá trình tổ chức mua sắm trang thiết bị.
Cho các trường đã có những hành vi sai phạm như cấp trang thiết bị không đúng nhu cầu của các trường.
Cấp cho các trường không thuộc đối tượng thụ hưởng của chương trình.
Mua sắm và cấp trang thiết bị không theo quyết định phê duyệt của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Gây thiệt hại và lãng phí cho ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.

Khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Đều trú tại huyện Kỳ Sơn vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến.
Ba kg ma túy đá và 3 kg ketamin.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Công an tỉnh Hưng Yên cũng phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội vừa bắt quả tang.
Hai phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Vào đêm ngày 16 tháng 1 trên tuyến sông Hồng thuộc địa bàn giáp danh.
Giữa huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên và huyện Gia Lâm, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Tổ công tác kiểm tra bắt giữ một phương tiện tàu thủy hút cát và nước từ lòng sông Hồng.
Tại thời điểm kiểm tra, trên phương tiện.
Tàu hút có 5 thuyền viên khai nhận được một người chưa rõ tên tuổi địa chỉ.
Chỉ đạo đưa tàu về khu vực trên để hút cát và bơm sang mạn cho phương tiện.
có số đăng ký vp một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Trên hai khoang chứa hàng của tàu VB 1947 có chứa khoảng 150 mét khối cát.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Càng gần đến thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật.
Về pháo diễn biến ngày càng phức tạp.
Nhất là hoạt động chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo trái phép.
Nguyên nhân chính khiến dân buôn pháo lậu hoạt động như con thiêu thân.
Là vì lợi nhuận quá khủng.
Ngay từ những tháng đầu năm 2023, tình hình hoạt động buôn lậu, mua bán, tàng trữ.
Vận chuyển trái phép pháo nổ, pháo hoa nổ trên các tuyến biên giới.
Nhất là tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng, hải quan, quản lý thị trường, cảnh sát biển.
Và các địa phương đã đẩy mạnh công tác phối hợp, triển khai đồng bộ các giải pháp nắm tình hình. Đó có bị
Đấu tranh ngăn chặn nhiều vụ việc, triệt phá nhiều đường dây, bắt giữ, xử lý nhiều đối tượng.
Có hành vi buôn lậu, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ, pháo hoa nổ.
Từ nước ngoài qua biên giới, cửa khẩu, vùng biển vào Việt Nam.
Tuy nhiên, trong những tháng cuối năm 2023, tình hình hoạt động buôn lậu, mua bán, tàng trữ.
Vận chuyển trái phép pháo nổ diễn biến tiếp tục phức tạp hơn.
Nhiều đối tượng là người Việt Nam và người nước ngoài tham gia đã bị lực lượng công an.
Cùng các lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ, thu giữ số lượng rất lớn tang vật.
Ngày 15 tháng 10 năm 2023, qua công tác nắm bắt tình hình và phát động phong trào quần chúng nhân dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện, bắt quả tang đối tượng Tăng Quốc Tiến.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Đặng Duy Linh sinh năm 1992, Danh Tích sinh năm 19.
cùng quê tỉnh Kiên Giang, hoạt động vận chuyển, buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Với số lượng đặc biệt lớn từ Kiên Giang về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Và trung chuyển đi nhiều tỉnh, thành phố khác trên cả nước.
Dưới vỏ bọc là đơn vị hoạt động kinh doanh vận tải.
Từ khoảng tháng 8 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ, băng nhóm do Tăng Quốc Tiến cầm đầu.
đã vận chuyển tiêu thụ gần 6.000 kg pháo nổ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh như Cà Mau, Long An, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Đây là số lượng tang vật pháo nổ thu giữ trong một đường dây lớn nhất.
Từ đầu năm đến nay trên cả nước.
Qua công tác điều tra các cái vụ pháo mà công an thành phố đã bắt được trong cái năm 2000.
Chúng tôi cũng đã xác định được các phương thức thủ đoạn là các đối tượng vì lợi nhuận.
Qua cái việc buôn bán pháo cho nên các đối tượng đã mua bán và vận chuyển pháo.
Qua khu vực biên giới về để tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ từ đầu năm 2023 đến nay.
Lực lượng chức năng toàn quốc đã phát hiện hơn 2.000 vụ mua bán, vận chuyển pháo trái phép.
Bắt giữ hơn 3.000 đối tượng, thu giữ hơn 40 kg pháo.
Lợi dụng mạng Internet, mạng xã hội, tình trạng buôn bán pháo nổ trái phép.
Không chỉ được các đối tượng liên hệ qua điện thoại mà các giao dịch này.
Còn được thực hiện công khai trên các trang mạng xã hội như Facebook.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng phạm tội đã thuê cả phụ nữ.
Trẻ em vận chuyển, gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi bắt giữ.
Trong 11 tháng năm 2023, Công an thành phố đã phát hiện bắt giữ 45 vụ, 78 đối tượng.
Qua đó đã thu giữ 9.298 kg pháo các loại, 3.006 quả pháo.
Trước cái tình hình đó thì công an thành phố cũng đã khởi tố 16.
Vụ, 36 đối tượng, xử lý vi phạm hành chính 22 vụ, 26 đối tượng.
Xử phạt với tổng số tiền là 345 triệu 750 nghìn đồng. Thì trong.
Riêng trong tháng 11 năm 2023, Công an thành phố đã xác lập hai cái chuyên án.
Bắt và các đối tượng là vận chuyển pháo qua biên giới, đặc biệt là các tỉnh biên giới về.
Vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong cả nước để tiêu thụ.
Thì qua đó đã khởi tố 2 vụ, 17 bị can, thu hồi là 10 tấn pháo các loại.
Theo các cơ quan chức năng, nguồn pháo nhập lậu vào Việt Nam chủ yếu từ Trung Quốc và Lào.
Các đối tượng mua pháo bên Trung Quốc, vận chuyển qua các đường mòn, lối mở, tập kết ở khu vực giáp biên giới.
Và dùng các phương tiện như ô tô khách, ô tô tải vận chuyển pháo để lẫn với các hàng hóa.
Khác nhau đưa vào nội địa. Đối với nguồn pháo từ Lào vào Việt Nam, chủ yếu đi qua các cửa khẩu, đường mòn.
lối mở từ các tỉnh Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên giáp Lào.
Do lợi nhuận quá cao, các đối tượng dùng các thủ đoạn tinh vi, dùng cả các loại xe ô tô đắt tiền để vận chuyển.
Giấu dưới gầm xe container. Thậm chí có đối tượng dùng cả xe bồn chở xăng để vận chuyển pháo lậu.
Theo quy định thì đối với những trường hợp mà thực hiện việc sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ.
Thì tùy theo tính chất mức độ thì có thể bị xem xét xử lý trách nhiệm về hành chính hoặc hình sự.
Đối với cái chế tài hành chính thì trường hợp mà vận chuyển, tàng trữ trái phép pháo, thuốc pháo hoặc nguyên liệu phụ kiện để sản xuất pháo.
Thì theo quy định tại Nghị định 144/2021 về xử lý hành chính đối với hành vi này là phạt tiền từ 10 triệu cho đến 20 triệu đồng.
Đối với trường hợp mà liên quan đến hình sự thì trong cái trường hợp mà người nào mà có cái hành vi liên quan đến sản xuất, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng trái phép các loại pháo.
Thì tùy theo tính chất mức độ hành vi phạm tội thì có thể bị xử lý hình sự về các tội quy định tại Bộ luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Theo đó thì đối với cái tội danh mà sản xuất buôn bán hàng cấm theo quy định tại điều 190 Bộ luật hình sự hiện hành.
Thì người nào mà sản xuất buôn bán pháo nổ từ 6 kg trở lên sẽ bị phạt tiền từ 100 triệu đến 3 tỷ đồng hoặc phạt tù từ 1 năm cho đến 15 năm.
Hệ quả của những hành vi phạm tội liên quan đến pháo nổ, vật liệu nổ là những tai nạn thương tâm có thể trả giá bằng cả tính mạng và cả người vi phạm.
Lực lượng chức năng trong quá trình điều tra, truy bắt, xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội không phải là các đối tượng hình sự cộng cán mà chủ yếu là hành vi tự phát do lợi nhuận mang lại.
Sau tiếng pháo nổ lại là những cảnh tang thương, mất mát. Việc sản xuất, buôn bán và đốt các loại pháo nổ, thuốc pháo nổ đã bị nghiêm cấm từ lâu.
Trong kỳ phóng sự tiếp theo, chúng tôi sẽ phản ánh những hậu quả, câu chuyện đau buồn từ pháo tự chế, pháo lậu.
Sáng ngày 16 tháng 1, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị chức năng nghiệp vụ đã phong tỏa hiện trường vụ thi thể người được phát hiện tại khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thi thể người bên trong khu đất trống có cây cối mọc.

sáng cùng ngày người dân phát hiện một thi thể người bên trong khu đất trống có cây cối mọc
sáng cùng ngày người dân phát hiện một thi thể người bên trong khu đất trống có cây cối mọc
Ngụ xã Bình Sơn, huyện Long Thành, 13 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vụ án, các bị cáo khác cùng ngụ xã Bình Sơn gồm Nguyễn Minh Nhật, 30 tuổi.
Nguyễn Hải Đăng 31 tuổi, Đỗ Tiến Đạt 27 tuổi, Nguyễn Minh Thành 29 tuổi.
Bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm tù cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, ngày 12 tháng 9 năm 2022.
Pháp, Nhật và Đoàn Quang Phi, ngụ xã Bình Sơn, Cao Văn Bình, 36 tuổi, ngụ xã Bình An.
Huyện Long Thành, cùng một số người khác tổ chức uống rượu hát karaoke tại quán SN xã Bình Sơn.
Trong lúc tính tiền, giữa Bình và Phi xảy ra mâu thuẫn, được mọi người can ngăn nên ra về.
Đến 20 giờ cùng ngày, Bình lấy một con dao đến nhà tìm Phi và hai bên xảy ra xô xát.
Bình đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Phi bị thương tích 14%.
Nghe tin Phi bị đâm, Pháp đã mang theo dao đến nhà Phi.
Khi nhìn thấy Bình và Phi giằng co, Pháp vào can ngăn thì bị Bình đâm ba nhát gây thương tích 5%.
Tức giận, Pháp đã dùng dao đâm Bình một nhát gây thủng cơ hoành, thủng dạ dày, đứt tụy, rách gan.
Thế vậy, Nhật cũng đã vào đánh Bình gây thương tích 5%.
Cùng lúc này, Đăng, Đạt, Thành cũng lao vào đánh Bình, gây thương tích nhẹ.
Hậu quả khiến Bình tử vong, Phi bị thương tích 14%, Pháp bị thương tích 5%.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 100 bị cáo.
Trong nhóm khủng bố tấn công vào trụ sở UBND xã Ia Cơ Tu và Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo cũng như tội danh, điều khoản của Bộ luật hình sự áp dụng đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi để làm rõ hành vi phạm tội từng đối tượng.
Tại phần xét hỏi, các bị cáo đều đồng ý với bản cáo trạng mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố.
Khai nhận tại phiên tòa, phần lớn các bị cáo thừa nhận do thiếu hiểu biết nên bị Imutlo và nhóm phản động lưu vong ở Mỹ dùng nhiều thủ đoạn lôi kéo, dụ dỗ và đe dọa, buộc tham gia hoạt động khủng bố phá hoại.
Quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, bày tỏ ăn năn hối cải, xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng và giảm nhẹ hình phạt.
Vâng thưa quý vị, để đổi lấy sự bình yên và an toàn cho nhân dân, trong bất cứ hoàn cảnh nào, người chiến sĩ công an đều sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy.
An nguy tính mạng. Đồng chí Nguyễn Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, tp Huế đã ra đi anh dũng như thế khi lao vào khống chế đối tượng gây rối trật tự, đe dọa tới tính mạng sức khỏe người dân.
Giữa thời bình, một lần nữa, máu của người chiến sĩ công an đã đổ xuống vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Chiều tối ngày 12 tháng 1 tại phường Thủy Vân, thành phố Huế, nhận tin báo từ người dân về việc đối tượng Nguyễn Tấn Sang thực hiện hành vi.
Chặn xe, gây gổ đe dọa người đi đường. Đồng chí.